Ngày 22 tháng 11, theo thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam cho biết.
Tại khu vực biển Cù Lao Chàm, thành phố Hội An, một tàu đang chở khách bị bốc cháy.
May mắn là tất cả 18 người trên tàu đều an toàn.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 12 h 30 phút ngày 22 tháng 11, tàu chở khách số hiệu QNA 12.
Đang chạy trên tuyến đường thủy Cù Lao Chàm Cửa Đại, thành phố Hội An bất ngờ bốc cháy.
Khi xảy ra sự cố, một tàu cá của ngư dân đang hoạt động gần đó.
Đã kịp thời cứu tất cả 18 người trên tàu, gồm 4 nhân viên tàu và 14 hành khách.
Đồn biên phòng Cửa Đại, đồn biên phòng Cù Lao Chàm và Hải đội 2 biên phòng Quảng Nam.
Cũng đã huy động lực lượng, phương tiện phối hợp triển khai dập đám cháy.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.